Trên thế giới đã có những không gian làm việc quy mô lớn, có thể kể đến như Factory ở Berlin, Đức hay Google Campus tại London, Anh.
Và gần đây nhất, tháng 6 năm 2017, Station F, khuôn viên khởi nghiệp lớn nhất thế giới đặt ở thủ đô Paris, Pháp, đã được khai trương đưa vào hoạt động.
Không gian làm việc chung, hay gọi cách khác là co-working space, không còn xa lạ trong giới khởi nghiệp nói chung, nhưng vẫn là một tân binh khi xuất hiện tại Việt Nam.
Với sự phát triển mạnh mẽ của phong trào khởi nghiệp trên mọi lĩnh vực, trên khắp các vùng miền của giải đất hình chữ S.
Thì mô hình không gian làm việc chung Coworking Space có mặt trong hệ sinh thái khởi nghiệp như một sự tất yếu, hỗ trợ cho các dự án khởi nghiệp.
Bạn có ý tưởng.
Bạn muốn khởi nghiệp.
Bạn cần một văn phòng có cơ sở vật chất đầy đủ để yên tâm làm việc.
bạn có ý tưởng
Bạn cần một không gian đủ tĩnh lặng nhưng tạo cảm hứng sáng tạo.
Bạn cần tham gia vào một cộng đồng những người khởi nghiệp để giao lưu.
Bạn cần được hỗ trợ từ các chuyên gia cố vấn, các nhà đầu tư.
Thực tế, bạn có ý tưởng.
Bạn thiếu vốn.
Bạn thiếu kinh nghiệm.
Và bạn chật vật trong những không gian thiếu thốn.
Bốn.
Có thể thấy.
Hơn 10 năm kể từ ngày phong trào khởi nghiệp xuất hiện ở Việt Nam đến nay.
Hầu hết các start up của chúng ta đều là những người mang trong mình rất nhiều ý tưởng.
Họ có trí tuệ, niềm say mê, nhiệt huyết.
Nhưng khởi nghiệp không còn là cuộc chơi.
Hay đơn thuần là sự thử thách bản thân của các start up nữa.
Khởi nghiệp được coi là mục tiêu mà những người trẻ hướng tới với thái độ nghiêm túc.
Để thành công, họ thiếu những điều kiện đủ.
Chính vì sự nghiêm túc đó.
Mà khởi nghiệp không đơn giản chỉ là những dự án đơn lẻ.
Mà có hẳn một hệ sinh thái khởi nghiệp luôn sẵn sàng hỗ trợ các start up bắt đầu những bước đi đầu tiên.
Hệ sinh thái khởi nghiệp đó như một chiếc lồng ấp nuôi dưỡng các dự án từ trong trứng nước.
Hệ sinh thái khởi nghiệp tùy thuộc vào hoàn cảnh.
Có những hình thái khác nhau nhưng phổ biến.
Có thể kể đến một cách thức quy tụ thành một cộng đồng riêng.
Nơi có thể kết nối các nhà đầu tư, các nhà cố vấn.
Kết nối các nhóm khởi nghiệp với nhau.
Tạo những điều kiện tốt nhất về cơ sở hạ tầng, cơ sở vật chất.
Để họ tập trung phát triển dự án.
Không gian làm việc chung là một cái công cụ mới của một cái hệ sinh thái khởi nghiệp.
Không gian làm việc chung nó cung cấp những cái tiện ích.
Những cái không gian để giúp các bạn trẻ làm việc nó đạt hiệu quả hơn.
Vì khởi nghiệp đổi mới sáng tạo thì cần sáng tạo.
Mà đã là sáng tạo thì phải có một cái không gian để cái cảm xúc nó dâng trào.
Để từ đó các ý tưởng.
để cái thứ hai nó mới xuất hiện
Đó là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là cái không gian làm việc chung là cái nơi.
Mà nó tạo ra những cái kết nối giữa các startup và các nhà đầu tư.
Giữa các startup với các nhà cố vấn cũng như là tư vấn cho dự án.
Và nó cũng cung cấp cho các bạn trẻ khi mà khởi nghiệp.
Thì chưa có những cái tài nguồn.
Cái nguồn tài nguyên cũng như là về kiến thức cũng như là hạ tầng.
Thì đây là nơi mà có cung cấp cái giá rẻ và tiện nghi.
Phù hợp với lại các bạn trẻ.
Đây cũng là một cái môi trường tương lai mà các bạn trẻ vào đây làm việc.
Và nó rất là hiệu quả cho cái việc phát triển khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Với hình thức hoạt động tương tự như quy mô nhỏ hơn.
Coworking Space hay còn gọi là không gian làm việc chung xuất hiện tại Việt Nam.
Như một điều kiện cần cho các start up đáp ứng nhu cầu cấp thiết.
Hỗ trợ và chấp cánh cho những giấc mơ khởi nghiệp của họ.
Kiko Working của CEO Nguyễn Trung Kiên.
Với mục tiêu tập hợp, kết nối và đồng hành cùng các startup.
Đã ra đời và hoạt động như một dự án khởi nghiệp.
Nhưng mang sứ mệnh chấp cánh cho những ước mơ khởi nghiệp như thế.
Hơn 1.400 m hai đem lại không gian làm việc rộng lớn.
Vàng, xanh, trắng, đỏ, những mảng màu sinh động với những bức tranh ấn tượng.
Không gian cây xanh mướt tầm mắt.
Thiết kế hiện đại, sang trọng.
Với không gian phòng làm việc hợp lý.
Anh Kiên ơi, vậy thì ở đây em thấy có một phòng chức năng rất là to.
Vậy thì không biết là phòng này thì thường dùng để làm gì ạ?
Đây không gọi là phòng mà ở đây bên anh gọi là không gian chung.
Dành cho các bạn họ ngồi freestyle tự do.
Và chỗ ngồi cá nhân cũng như các văn phòng họ có thể ra đây ngồi làm việc.
Nếu các bạn cảm thấy các phòng mình ngồi muốn thay đổi.
Không khí hoặc không gian làm việc các bạn có thể tự do ra ngồi.
Và cái không gian chung này bên anh cũng thường xuyên tổ chức các hoạt động về sự kiện.
Về công nghệ cũng như là các sự kiện để thúc đẩy khởi nghiệp.
Em nhìn thấy ở bên anh cũng có các chương trình bên anh sẽ kê lại bàn ghế.
Cũng như là có không gian trang bị đầy đủ máy chiếu âm thanh và chỗ tiếp khách.
Ở đây cũng rất nhiều các bạn cũng đang ở các công ty khác, họ ra đây buổi trưa, họ ra đây làm việc hoặc ban ngày.
Cũng ra dành thời gian ngồi đây để họ thay đổi cái gọi là cái không gian làm việc một chút đi.
Thì ở đây nó không gian này thì là không gian mở.
Gần 20 phòng làm việc riêng với diện tích khác nhau, đáp ứng nhu cầu cho thuê đối với các công ty khởi nghiệp.
Các phòng làm việc được thiết kế linh hoạt, phù hợp cho công ty từ 10 người đến 100 người.
Không chỉ là nơi làm việc, một khoảng diện tích lớn được sử dụng để làm không gian công cộng.
Giúp người làm việc thoát khỏi trạng thái căng thẳng, mệt mỏi.
Đây là không gian chung của bên anh.
Thì ở đây không gian chung thì các bạn có toàn quyền tự do để ngồi làm việc cũng như là sinh hoạt, làm việc nhóm teamwork.
Có những khu như khu tiếp khách này, logo các công ty.
Có thể khách hàng họ đến đây với khu lễ tân đây thì có các bạn lễ tân sẽ luôn thường trực để mà gửi nhận bưu phẩm.
Và cũng như hướng dẫn hỗ trợ khách hàng để họ hiểu hơn về dịch vụ Kiko.
Ở đây thì anh có những góc nhỏ rất hay để làm việc teamwork, tức là các bạn có thể thư viện, đọc sách.
Ở đây thì cũng khá nhiều đầu sách, toàn bộ dịch vụ đây là miễn phí cho các bạn văn phòng đây.
Cái môi trường coworking bên Anh ấy thì là hầu hết đến 90%, 95% là các bạn trẻ.
Thành ra anh thấy các bạn làm việc khá căng thẳng nên phải có những cái khu vực này để phục vụ cái nhu cầu thay đổi cái tính chất công việc một chút đi.
Và kích thích cái sự sáng tạo ở các bạn trẻ.
Ở đây là khu quầy bar, thì ở đây khu quầy bar thì các bạn có quyền tự phục vụ.
Thì tất cả những cái dịch vụ về nước non cà phê là đều là miễn phí ở đấy hết.
Có cả lò vi sóng để cho các bạn buổi trưa các bạn mang đồ ăn vào tủ mát kia, họ có thể mang ra đây để quay lò trong những lò vi sóng này để họ làm nóng đồ ăn.
Đấy là những dịch vụ bên anh.
Ngoài ra quầy bar này cũng phục vụ các.
Đồ ăn sáng và đồ ăn trưa.
Như để phục vụ nhu cầu tối ưu nhất ở trong văn phòng.
Để làm sao giảm thiểu cái thời gian các bạn đi ra ngoài ăn uống.
Để dành thời gian ở đây ăn xong có thể nghỉ ngơi luôn và làm việc.
Tiếp đến anh sẽ giới thiệu cho em một cái khu gọi là cũng là khu để thư giãn và nghỉ ngơi.
dành cho các bạn vì ở đây bên anh hoạt động hai mươi bốn h bảy
24/7 thì bạn có thể nghỉ trưa hoặc là nghỉ trong giờ làm việc, vân vân.
Thì ở đây là bên anh có hai phòng.
Bedroom như thế này.
Ở đây thì bên anh có bố trí các giường.

Em thấy các bạn IT mà hay làm việc ban đêm ấy, thì thường là các bạn sẽ ở luôn đây để các bạn có thể làm việc. Ừ.
Ở đây thì là cái mật độ về làm việc đêm thì chiếm khoảng độ.
Đa số tập trung ở các công ty công nghệ thì các bạn trẻ ở đây họ có thể làm xuyên đêm.
Họ có thể là vào đấy nghỉ.
Lướt qua một vòng để cảm nhận không gian mà Kiko Working mang lại.
Mới thấy giá trị của một nơi đồng hành với mọi thăng trầm của dự án khởi nghiệp.
Kiko Working như một sự trang bị khá hoàn hảo để chắp cánh cho các startup trong hành trình của mình.
Đặc biệt là các dự án non trẻ.
Homebike là dự án cho thuê xe đạp.
Đang trong quá trình triển khai từ ý tưởng vào thực tế.
Nhóm dự án là những bạn trẻ tuổi 20.
Đây là dự án đầu tiên họ triển khai với nhiều tâm huyết.
Nhưng hoàn toàn thiếu vốn và kinh nghiệm.
Tìm đến Kiko Working như sự cứu cánh cho nhóm bạn trẻ.
Với chi phí không cao, lại có điều kiện tiếp xúc gặp gỡ với nhiều chuyên gia tư vấn trong các hội thảo tổ chức tại đây.
Họ yên tâm tập trung vào triển khai dự án.
Ờ.
Hiện tại thì Home Buy vẫn là đang một cái dự án mới và kinh phí thì chưa đủ.
Thế nên là bọn em cần một vị trí thuận lợi.
Những tiện ích ở Kiko thì bọn em có thể được sử dụng.
Ví dụ miễn phí về mặt hỗ trợ về pháp lý.
Và đến hiện tại thì làm việc ở Kiko bọn em vẫn thấy làm việc rất là năng động.
Và cái môi trường ở Kiko khiến cho.
Bọn em phát triển hơn rất là nhiều khi mà có được một vị trí ổn định và có một vị trí ổn định và phát triển hơn.
Khác với Homebike, Faco là công ty khởi nghiệp với công nghệ thực tế ảo và thực tế tăng cường.
Đã có sản phẩm ấn tượng trên thị trường như các sản phẩm giúp học sinh tiếp nhận các kiến thức về khoa học tự nhiên hiệu quả hơn.
Các ứng dụng trong lĩnh vực bất động sản, kiến trúc.
Đưa khách hàng đến những trải nghiệm ấn tượng, chân thực và độc đáo.
Với nhu cầu phát triển hơn nữa các sản phẩm của mình, tìm kiếm thêm thị trường cho sản phẩm.
Faircoast đã chuyển văn phòng tới Kiko Working để có cơ hội tìm gặp những nhà đầu tư kinh doanh.
Fico hiện nay đang là một startup về sản phẩm công nghệ thực tế tăng cường.
Thì lý do tại sao Fico lại chọn Kiko làm một cái địa điểm để làm việc?
Thì trải qua một cái thời gian hoạt động ở bên ngoài.

Chúng tôi nhận thấy rằng là đến các địa điểm không gian.
Làm việc chung đó sẽ là một điểm lợi thế.
khi mà mình làm cái công việc startup về công nghệ như này

đó sẽ là một cái nơi mà mình có thể kết nối
Giao lưu được rất nhiều các cái doanh nghiệp khác.
Cái network ở đây tạo ra cho các startup rất là tiện lợi.
Có rất nhiều các cái network về báo chí, về truyền thông.
Rồi là các doanh nghiệp.

Ngoài ra là các bạn ở bên Kiko là chủ yếu là các bạn trẻ.
Để có được một Kiko Working như hôm nay, có thể đồng hành cùng các startup, với anh Nguyễn Trung Kiên là cả một quãng đường dài.
Đây cũng được coi là dự án khởi nghiệp của riêng anh với nhiều trăn trở.
Ý tưởng ra đời Kiko Working xuất phát từ sự thấu hiểu những khó khăn mà các startup gặp phải.
Ý tưởng để hình thành nên cái dự án Kiko Working này là nằm cách đây đến thời điểm này là 2 năm rưỡi.
Do cái việc là mình ít có kết nối cái network ngày xưa là tôi không không không được kết nối nhiều giữa các nhà đầu tư cũng như là các doanh nghiệp với nhau.
Thì cái không gian này cũng nảy lên từ một cái ý tưởng là phải tạo ra một không gian để các công ty họ đến làm việc và có sự kết nối với nhau.
Cũng như là tìm kiếm được cái sự hỗ trợ đầu tư từ các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Nhất là các bạn startup trẻ thì họ thiếu rất nhiều về kinh nghiệm ngoài việc tài chính.
Họ thiếu về kinh nghiệm về truyền thông này, rồi quản lý, vận hành và người định hướng hướng dẫn.
Thì đây là cái môi trường tốt nhất để dành cho các bạn trẻ khởi nghiệp và cũng như những công ty khởi nghiệp đang bắt đầu muốn tăng trưởng.
Quá trình triển khai dự án, dù có ít nhiều kinh nghiệm nhưng khó tránh khỏi những khó khăn ập đến.
Đứng trước sứ mệnh đã chọn ngay từ đầu cho dự án này.
Anh cùng với nhóm kiên trì vượt qua những rào cản từ vốn, từ thị trường, từ việc tiếp cận khách hàng để gây dựng lên Kiko Working hôm nay và tương lai.
Hiện tại bên Kiko đang trong hướng là khẳng định chỗ đứng trên thị trường trong hệ thống coworking space tại Hà Nội và cũng như Việt Nam.
Sau khoảng 1 đến 2 năm tới thì bên Kiko sẽ bắt đầu nhân rộng mô hình này ra các thị trường khác, ví dụ như miền Bắc, miền Nam.
Theo cái lộ trình thì chúng tôi sẽ mở nhiều điểm hơn nữa.
Ở khắp các tỉnh thành phố lớn ở Việt Nam, cũng như cả nếu mà chúng tôi gặp những nhà đầu tư cùng đồng hành thì chúng tôi có thể tiến xa hơn ra thế giới để tạo ra một cái giá trị kết nối lớn hơn cho các bạn trẻ ở Việt Nam, startup Việt Nam vươn ra ngoài thị trường quốc tế.
Với quan điểm khởi nghiệp là không từ bỏ, khởi nghiệp là mang giá trị lớn hơn cho cộng đồng.
Anh Nguyễn Trung Kiên đã tạo dựng cho mình một dự án khởi nghiệp thành công và đầy ý nghĩa.
Nhưng ý nghĩa hơn cả, đó là tạo ra một không gian làm việc kết nối cộng đồng khởi nghiệp.
Điều đó mang lại những giá trị lớn hơn, được đo bằng chính những thành công của những setup đã đến và ở lại với Kiko Working.